Quý vị thân mến, Bắc Bộ đang trong những ngày thời tiết hết sức chiều lòng người.
Nhiệt độ ở ngưỡng là từ 22 đến 26 độ.
Xe lạnh vào buổi sáng sớm, còn trưa chiều thì nắng đẹp, tiết trời ấm áp.
Với kiểu thời tiết này có lẽ một cái hoạt động mà rất nhiều người.
Đặc biệt là các chị em phụ nữ như chúng ta rất là yêu thích.
Đó là chụp ảnh ngoài trời.
Nhưng mà phải lưu ý quý vị là nếu mà ra ngoài trời trong cái thời tiết này.
Thì nó trời nó hơi khô một chút.
Nên là chúng ta hãy bôi những loại kem dưỡng ẩm.
Để có thể hoạt động ngoài trời trong suốt một thời gian dài.
Và khu vực Bắc Bộ cũng chính là khu vực mà có thời tiết ổn định nhất trong ngày hôm nay.
Còn Trung Bộ và Nam Bộ hôm nay đều có mưa.
Đặc biệt là tại khu vực Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Thì mưa lớn rồn rập, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập úng.
Ở các vùng trũng thấp ven sông.
Cũng tại khu vực miền Trung thì trong những ngày vừa qua.
Đất đá ở vùng đồi núi đã bở nhão.
Chỉ cần xảy ra mưa lớn thì nguy cơ sạt lở đất là rất cao.
Người dân không nên chủ quan, không tự ý lội qua sông suối.
Đi qua các cầu tạm, ngầm tràn.
Bởi vì dòng chảy khi mưa lớn thì lũ sẽ lên nhanh khó lường.
Còn dòng chảy thì sẽ chảy xiết.
Đó là một vài lưu ý về tình hình thời tiết trong ngày hôm nay.
Và bảng nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi chuyển tới quý vị ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ là những thông tin cập nhật lúc 6 giờ sáng.